Dân tộc Mông ở Cao Bằng chiếm hơn 10% trong tổng số hơn 520.000 người.
Cộng đồng người Mông ở Cao Bằng có nhiều nét văn hóa truyền thống đặc trưng mang tính bản sắc.
Hàng năm Cao Bằng thường tổ chức lễ hội văn hóa, thể thao dân tộc Mông để tạo sân chơi, cơ hội giao lưu.
Không chỉ cho đồng bào người Mông mà còn cho các dân tộc khác trên địa bàn.
Lễ hội văn hóa thể thao dân tộc Mông là một trong các lễ hội lớn của tỉnh Cao Bằng được tổ chức.
Theo sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng vào dịp đầu xuân năm mới.
Lễ hội thu hút được hàng nghìn người dân địa phương và du khách trong và ngoài tỉnh đến tham dự.
Để từ đó là xác định những nội dung tiếp theo mà có ổn định an ninh chính trị thì mới phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Một ý nghĩa thứ ba nữa là chúng tôi là tạo cho bà con nhân dân một cái sân chơi lành mạnh, đoàn kết.
Học tập kinh nghiệm lẫn nhau để chia sẻ lẫn nhau trong cái cuộc sống.
Từ đó là cùng nhau phát triển kinh tế xã hội, thực hiện tốt về chương trình.
Tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và chương trình giảm nghèo.
Lễ hội diễn ra với nhiều hoạt động mang ý nghĩa đoàn kết cộng đồng và tôn vinh các giá trị văn hóa của đồng bào dân tộc Mông.
Những trò chơi dân gian, các môn thể thao truyền thống và những tiết mục văn hóa đặc sắc của đồng bào Mông bản địa.
Tạo động lực để tiếp tục thực hiện các phong trào thi đua yêu nước.
Đây là lần đầu tiên tôi tham gia lễ hội văn hóa thể thao dân tộc Mông ở Bảo Lạc.
Tôi cũng là một trong bốn người trong xóm còn lại biết thổi kèn.
Của dân tộc mình. Tôi rất vui vì được tham gia vào tiết mục văn nghệ để thể hiện bản sắc văn hóa của đồng bào mình.
Trong lễ hội và có cơ hội dạy cho thế hệ trẻ những kiến thức văn hóa người Mông ở Cao Bằng.
Việc tổ chức Ngày hội Văn hóa Thể thao Dân tộc Mông là một trong những hoạt động không chỉ mang ý nghĩa gắn kết cộng đồng.
Mà còn là cơ hội để Cao Bằng quảng bá rộng rãi hình ảnh non nước con người Cao Bằng đến với đông đảo quần chúng nhân dân cả nước.